Truy nã đối với ba đối tượng phạm hai tội danh, trong đó cùng có tội không chấp hành án.
Bị truy nã về hai tội không chấp hành án và vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Là đối tượng Trần Văn Tâm, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn Phong Thạnh.
Xã Ninh Lộc, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa, cao 1m66, sống mũi thẳng, nếp tai dưới thụt.
Và có sẹo chấm cách 1,5 cm trước đầu lông mày phải.
Còn bị truy nã về hai tội không chấp hành án và chứa mại dâm là đối tượng Trịnh Thị Minh Loan.
Sinh năm 1959, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Thuận Thành, phường Cam Thuận.
Thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa, cao 1m59, khuôn mặt hình chữ nhật, sống mũi lõm.
Và có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Phạm Thị Lệ Giang, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Phú.
Xã Cam Thành Bắc, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa, bị truy nã về hai tội không chấp hành án và đánh bạc.
Cao 1m62, khuôn mặt hình tam giác, sống mũi lõm, dái tai trúc, nếp tai dưới rô.
Và có sẹo chấm cách 2 cm trên cánh mũi trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
của cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.